Trước tiên sẽ là đôi nét về tình hình thời tiết.
Bắc Bộ sau những ngày thời tiết khá lý tưởng thì ngày hôm nay mưa nhỏ, sương mù buổi sớm sẽ quay trở lại.
Quý vị khi di chuyển, tầm nhìn có thể bị cản trở đôi chút.
Và chúng ta nên di chuyển chậm, giữ khoảng cách để xử lý mọi tình huống thật an toàn.
Trung Bộ và Nam Bộ là hai khu vực nắng giáo trong ngày hôm nay.
Thế nhưng cái nắng có sự khác nhau.
Nếu như miền Trung thời tiết mát mẻ từ 24 cho tới 30 độ C.
Thì ở Nam Bộ lại nắng gay gắt, có nơi lên tới 35 ba mươi 6 độ C.
Và thông tin cụ thể hơn về thời tiết cho các vùng miền sẽ có trong phần cuối của chương trình.